Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng làm tổ trưởng.
Đã làm việc với 10 bộ, cơ quan để đôn đốc kiểm tra tình hình triển khai các nhiệm vụ liên quan đến xây dựng chính phủ điện tử.
Tại buổi làm việc, tổ công tác yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông đẩy nhanh việc xây dựng khung kiến trúc chính phủ điện tử phiên bản.
Triển khai giải pháp liên thông giữa hệ thống chứng thực chữ ký số công cộng và hệ thống chứng thực chữ ký số chuyên dùng.
Với Bộ Công an, tổ công tác đề nghị đơn vị này cần sớm trình nghị định bảo mật thông tin cá nhân. Quyết số 17 ngày 7 tháng 3 19 của Chính phủ.
Bởi điều này rất quan trọng liên quan đến tính đồng bộ trong quá trình thực hiện chính phủ điện tử.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng nhấn mạnh chỉ đạo của Thủ tướng là nhìn tổng thể, hành động nhanh, bắt đầu từ việc nhỏ nhất.
Với nền tảng thể chế, nền tảng công nghệ thông tin, nền tảng cơ sở dữ liệu, đặc biệt hướng tới nền kinh tế số.
Phục vụ người dân mới là mục tiêu của chính phủ điện tử.
Lưu ý chính phủ điện tử là công cụ phục vụ nhân dân, phải đẩy mạnh cải cách nội bộ.
Lấy cơ quan trung ương làm hình mẫu, tạo áp lực.
chính phủ điện tử là công cụ phục vụ nhân dân phải đẩy mạnh cải cách nội bộ